Dùng máy đo SpO2 thế nào cho chuẩn xác? Những ngày qua, dịch COVID-19 tại Hà Nội và nhiều địa phương đang rất nóng. Tuy vậy, xác định sống chung với dịch bệnh trong hoàn cảnh bình thường mới, không ít người dân đã chuẩn bị mọi thứ để sẵn sàng đối mặt với SARS-CoV-2. Ngoài kit test nhanh kháng nguyên, thiết bị đo độ bão hòa oxy trong máu, kết hợp đo nhịp tim thông qua đầu ngón tay cũng đang được người dân săn tìm. Chị Hồ Thị Xuân Hương, 46 tuổi, ở quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Mắc covid cách đây vài ngày, triệu chứng nhẹ nên chị điều trị tại nhà.
Nhân viên y tế hướng dẫn chị mua máy SPO2 về tự theo dõi.
Tuy nhiên qua tìm hiểu, chị Hương thấy có quá nhiều dòng máy khác nhau.
Giá cả thì nhảy múa và rất khó để phân biệt loại nào tốt, loại nào không.
Chị Hương cho biết, bạn bè mua rất nhiều, có những mặt hàng giá thành thấp hơn hoặc cao hơn.
Nhưng nhiều máy không chất lượng.
Ví dụ như hàng xóm nhà mình mua về, đau 1 đến 2 ngày đầu thì được.
Nhưng những ngày sau thì sai số, làm cho người bệnh rất lo lắng, thậm chí là hốt hoảng.
Tuy việc sử dụng thiết bị đo SPO2 khá đơn giản.
Thế nhưng khi trong nhà có trẻ nhỏ dương tính với sars cov hai.
Chị Lê Minh Ngọc ở Gia Lâm mới bắt đầu hoảng.
Bé nhỏ hơn 1 tuổi, quấy khóc, không chịu hợp tác khi mẹ chạm bất cứ thứ gì vào người.
Một thiết bị hữu ích và đơn giản.
Nhưng khi vào thực tế mới thấy có rất nhiều vấn đề khiến người dân hoang mang.
Vì vậy, người dân cần thực hiện đo đúng cách để có được kết quả chuẩn xác.
Thạc sĩ bác sĩ Vũ Minh Điền, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Chỉ số SPO2 được xem là một trong những dấu hiệu sinh tồn của cơ thể.
Thể hiện tình trạng oxy trong máu.
Khi kẹp máy đo SPO2 vào đầu ngón tay hoặc ngón chân.
Đầu dò cảm ứng của máy đo sẽ phát ra ánh sáng hồng ngoại đi xuyên qua mô.
Có nhiều mao mạch nhỏ.
Hồng cầu có trong các mao mạch sẽ hấp thu một phần ánh sáng hồng ngoại.
Từ lượng ánh sáng chưa bị hấp thu còn lại.
Máy đo SPO2 kẹp ngón sẽ tính ra số lượng hồng cầu chứa oxy.
Thể hiện phần trăm độ bão hòa oxy trong máu.
Hiện nay, khi số ca covid mười chín tăng cao.
Nhu cầu của người dân đối với máy đo SPO2 cầm tay cũng tăng mạnh.
Tuy nhiên, nhiều người lo lắng liệu loại máy nhỏ gọn cầm tay như vậy thì độ chính xác có cao.
Theo bác sĩ Vũ Minh Điền, hiện thị trường có rất nhiều loại máy đo SPO2.
Tuy nhiên, chất lượng không đồng đều.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của mình.
Bác sĩ Vũ Minh Điền khuyên người dân nên chọn loại máy đã được dán tem kiểm định chất lượng.
Và bán tại các cửa hàng có uy tín.
Thực hiện đo SPO2.
Người bệnh thực hiện theo các bước sau.
Bước 1. Chuẩn bị tình trạng máy, đảm bảo pin, ánh sáng hồng ngoại hoạt động tốt.
Bước 2, mở kẹp máy đo ra, sau đó đặt một ngón tay vào khe kẹp.
Sao cho đầu ngón tay chạm đến được điểm tận cùng của máy.
Có thể kẹp vào dái tai hoặc ngón chân.
Bước 3. Khởi động máy bằng cách bấm nút nguồn.
Khi máy đo cần ngồi im, hạn chế cử động bàn tay.
Sau vài giây, trên màn hình sẽ hiển thị kết quả đo.
Bước 4. Sau khi đo xong, chỉ cần rút ngón tay ra khỏi máy.
Và máy sẽ tự động tắt sau một thời gian ngắn, khoảng vài giây đến một phút.
Hoặc có thể lưu chỉ số đã đo vào máy để theo dõi.
Tùy theo tình trạng chỉ định của bác sĩ.
Ở người trưởng thành trong điều kiện thở oxy khí trời.
Dựa vào chỉ số sau khi đo SPO2.
Chúng ta có thể biết được tình trạng của bệnh nhân như sau.
SPO2 từ 97 đến 99%, độ bão hòa oxy trong máu bình thường.
SPO2 từ 94 đến 96%.
Độ bão hòa oxy trong máu ở mức trung bình.
Tùy từng trường hợp bệnh lý cụ thể mà bác sĩ có thể chỉ định cho bệnh nhân hỗ trợ thở oxy hay không.
SPO2 từ 90 đến 93%, độ bão hòa oxy trong máu ở mức thấp.
Có dấu hiệu suy hô hấp, cần phải cho bệnh nhân hỗ trợ thở oxy.
Và cần phối hợp thêm với bác sĩ chuyên khoa hô hấp hoặc chuyên khoa hồi sức cấp cứu.
SPO2 nhỏ hơn 90%, đây là biểu hiện của một ca cấp cứu lâm sàng.
Nếu bệnh nhân đã hỗ trợ thở oxy nhưng SpO2 vẫn nhỏ hơn 95%.
Cần nâng cấp độ thở oxy và theo dõi sát.
Đối với trẻ sơ sinh thì chỉ số SPO2 lớn hơn 94% được xem là mức an toàn.
Nếu chỉ số SPO2 nhỏ hơn 90% thì cần báo ngay cho bác sĩ để can thiệp và xử lý kịp thời.
Ngoài ra, các máy đo SPO2 còn cho biết nhịp tim trên phút.
Chỉ số bình thường đối với người lớn trong điều kiện nghỉ ngơi từ 60 đến 90 nhịp một phút.
Trẻ càng nhỏ nhịp tim sẽ đập nhanh hơn.
Trẻ từ 1 đến 3 tuổi 80 đến 130 nhịp một phút.
Trẻ từ 3 đến 5 tuổi, 80 đến 120 nhịp một phút.
Trẻ 6 đến mười tuổi 70 đến 110 nhịp một phút.
Đặc biệt, theo bác sĩ Vũ Minh Điền, bên cạnh việc thực hiện các bước theo hướng dẫn.
Người dân cần lưu ý một số yếu tố để việc đo SPO2 tránh gây ra kết quả sai lệch. 1.
Để ngón tay vào đúng vị trí theo hướng dẫn sử dụng.
Tránh cử động nhiều liên tục, hạn chế cử động bàn tay.
Ngồi đo với tư thế thoải mái.
Đối với trẻ nhỏ, để đo được chính xác, người lớn cần giúp các bé.
Hợp tác khi đo, tránh dãy khóc.
Đo tại ngón chân đối với trẻ quá nhỏ.
Khi bệnh nhân bị giảm chỉ số SVO2 dưới 95.
Người nhà cần theo dõi và gọi điện cho cơ sở y tế gần nhất để cấp cứu kịp thời.
F nào nên dùng thuốc Monupiravir?
Sau khi xét nghiệm dữ liệu từ thử nghiệm lâm sàng.
Các chuyên gia của WHO khuyến cáo F có triệu chứng nhẹ.
Nhưng nguy cơ nhập viện cao nên uống Monupiravir.
Ngày 2 tháng 3, Hội đồng chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới.
Khuyến cáo sử dụng thuốc viên kháng virus Monupiravir.
Cho những bệnh nhân có nguy cơ chuyển nặng cao.
Theo Reuters, các trường hợp nên uống thuốc này.
Theo khuyến cáo của WHO là bệnh nhân COVID-19 triệu chứng nhẹ.
Song nguy cơ nhập viện cao như những người suy giảm miễn dịch.
Chưa được tiêm chủng, lớn tuổi, mắc bệnh mạng tính.
Khuyến nghị này được đưa ra sau khi nhóm chuyên gia phân tích dữ liệu.
Từ 6 thử nghiệm lâm sàng trên 4.796 bệnh nhân.
Liều dùng thuốc là gồm 8 viên một ngày.
Thời gian sử dụng lý tưởng là liên tục 5 ngày kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Monupiravir chống chỉ định với trẻ em và phụ nữ mang thai.
hoặc đang cho con bú.
Nguyên nhân là thuốc có thể gây dị tật bẩm sinh.
Ở thai nhi đang phát triển, theo các nghiên cứu trên động vật.
Hướng dẫn của WHO được công bố trên tạp chí British Medical Journal.
Họ nhấn mạnh không có khuyến cáo nào về việc sử dụng Monupiravir.
Ở F bị bệnh nặng hoặc nguy kịch vì không có dữ liệu thử nghiệm cho nhóm này.
Hội đồng chuyên gia của WHO cũng cho biết.
Họ đang chuẩn bị đưa ra khuyến cáo với loại thuốc kháng virus.
Của Pfizer.